Nam Yết là một trong những đảo có nhiều cây dừa nhất trên huyện đảo Trường Sa.
Trên đảo có hàng trăm cây dừa lớn nhỏ, đó là thành quả của biết bao thế hệ cán bộ chiến sĩ đã từng công tác tại nơi đây.
Những trái dừa ở đây không chỉ là điểm nhấn của đảo mà còn là nguồn giống quan trọng để cán bộ chiến sĩ nhân rộng ra trồng trên các đảo khác.
Góp phần tạo màu xanh cho huyện đảo Trường Sa.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại đảo Nam Yết, huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Vườn ươm giống cây dừa trên đảo Nam Yết, những quả già nhất, tốt nhất được lựa chọn để ươm trồng.
Chỉ sau 3 tháng, cây sẽ được trồng tại các khu vực trên đảo.
Để tránh sóng gió và nước biển, thời gian đầu các cán bộ chiến sĩ phải làm vây chắn bảo vệ những cây dừa còn non yếu.
Trong quá trình dừa chăm bón thì ngoài bên cạnh các gốc cây thì mình quá trình vệ sinh hàng ngày thì những cái lá.
Già, lá vàng rơi xuống thì mình quét gom lại và mình ủ xung quanh các gốc để tạo phân.
Bên cạnh thì hồi lúc mới trồng thì chúng ta thường là tưới tắm.
Thứ hai là kết hợp tận dụng vào cái mùa bắt đầu mùa mưa thì mình tận dụng những cái mùa đấy để mình xuống các cây.
Thì để sau này cây có cái độ nước mưa là dễ phát triển và nhanh tươi tốt hơn.
Trên đảo hiện nay.
Có gần 400 gốc dừa lớn nhỏ với các giống dừa xanh, đỏ.
Những năm gần đây, thời tiết ngày càng trở nên khắc nghiệt nên đảo đã chú trọng đến việc chọn giống và cải tạo đất trồng.
Nhờ chất đất nên nước dừa ở đảo ngọt lịm, có mùi vị khác biệt so với trồng trên đất liền.
Cây dừa thì nó mang cái thương hiệu Việt của chúng ta cũng bao nhiêu đời nay gắn liền với bao nhiêu vùng quê.
Bao nhiêu miền quê, Bắc Trung Nam đều có.
Cho nên nó gần gũi với mọi cán bộ và chiến sĩ.
Ra đến đây nhìn thấy cây dừa là giống như quê hương của mình.
Nó mang cái ý nghĩa, mang cái gần gũi với cái tâm tư tình cảm của con người chúng ta, không riêng gì đến bộ đội.
Đối với quân và dân trên đảo, những sản phẩm từ cây dừa được sử dụng vào nhiều việc như là chắn sóng, chắn gió mặn.
Sọ dừa khô làm gáo múc nước hay để gắn ốc biển làm thành những hộp quà nho nhỏ.
Gửi về tặng đất liền.
Về cái sản phẩm của dừa ở trên đảo thì chúng tôi là làm rất nhiều cái chức năng.
Tôi nói ví dụ như là các cái buổi sinh nhật đồng đội thì bộ đội có thể hái dừa xuống để cái cùi dừa và cái nước dừa chúng tôi cũng thể làm được.
Những cái bánh gato để chúc mừng sinh nhật với nhau.
Cái thứ hai là chúng tôi cũng có thể là nấu mứt dừa trong cái ngày xuân.
Và cái thứ ba là trong các ngày lễ Tết, chúng tôi có thể được phép của chỉ huy đảo là được hái xuống.
Mỗi một đơn vị là có một quả để tổ chức.
Là thờ lên tổ tiên.
Nhiều người khi đến đảo Nam Yết ví đảo như xứ dừa Bến Tre với màu xanh bạt ngàn.
Mặc dù hàng năm có rất nhiều cơn bão quét ngang qua đảo.
Nhưng với sự dẻo dai của mình, chưa một cây dừa nào bị gãy đổ.
Cả rừng dừa vẫn xanh tốt với sức sống mãnh liệt như ý chí kiên cường của cán bộ chiến sĩ trên hòn đảo Tiền Tiêu này.